Đại tướng Tô Lâm khẳng định, Đảng và Nhà nước luôn quan tâm tạo mọi điều kiện để các tôn giáo.
Trong đó có Công giáo hoạt động tuân thủ pháp luật, ngày càng đáp ứng nhu cầu sinh hoạt tôn giáo của đồng bào theo đạo.
Giáo phận Bùi Chu là một ví dụ sinh động, điển hình cho phong trào sống tốt đời đẹp đạo.
Đoàn kết lương giáo cùng nhau bảo vệ môi trường xanh, sạch, đẹp, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Tương trợ nhau phát triển kinh tế, góp phần xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp.
Đại tướng Tô Lâm mong muốn cấp ủy, chính quyền các cấp của tỉnh Nam Định tiếp tục phát huy truyền thống tốt đẹp.
Và xây dựng quê hương ngày càng giàu mạnh, văn minh, đồng thời đề nghị cấp ủy, chính quyền các cấp.
Phải tăng cường bám cơ sở, sâu sát, gần gũi, tôn trọng nhân dân và vì nhân dân phục vụ.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các tổ chức thành viên cùng các cấp, các ngành, các tổ chức, cơ quan.
Đơn vị của tỉnh, huyện, xã tiếp tục khơi dậy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc, đoàn kết lương giáo.
Nuôi dưỡng khát vọng phát triển đất nước phồn vinh, hạnh phúc, phát động sâu rộng hơn nữa.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên địa bàn.
Đại tướng Tô Lâm cũng đề nghị Giám mục Vũ Đình Hiệu với cương vị Chủ tịch Ủy ban Bác ái xã hội Caritas.
Thuộc Hội đồng Giám mục Việt Nam, Giám mục Giáo phận Bùi Chu.
Thời gian tới, tiếp tục kêu gọi đồng bào Công giáo Việt Nam nói chung và tại giáo phận Bùi Chu nói riêng.
Tiếp tục có nhiều đóng góp cả về đạo và đời, đồng hành cùng dân tộc, tích cực đóng góp xây dựng đất nước giàu mạnh.
Luôn đồng hành cùng lực lượng công an nhân dân trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội, góp phần thực hiện mục tiêu dân giàu, nước mạnh, xã hội dân chủ, công bằng, văn minh.
Dịp này, Đại tướng Tô Lâm cũng đã tặng quà các tập thể, cá nhân tiêu biểu trong các phong trào thi đua và.
Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, tặng quà cho các đối tượng chính sách, gia đình có công với cách mạng, các hộ có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn xã Xuân Hòa.
Huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định. Cùng ngày, Đại tướng Tô Lâm cũng đã tới thăm Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Nam Định.
Vào chiều nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã có buổi làm việc với Công an tỉnh Bình Dương.
Tại buổi làm việc, thay mặt lãnh đạo tỉnh Bình Dương, đồng chí Nguyễn Hoàng Thao.
Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy tỉnh Bình Dương đã cảm ơn lãnh đạo Bộ Công an.
Quan tâm chỉ đạo sát sao các mặt công tác của Công an tỉnh Bình Dương.
Từ đó lực lượng công an tỉnh đã có bước chuyển biến tích cực, đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự.
Góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ phát triển kinh tế trên địa bàn.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ biểu dương và đánh giá cao những kết quả.
Đã đạt được của Công an tỉnh Bình Dương trong các mặt công tác từ đầu năm 2023 đến nay.
Nổi bật là công tác tham mưu cho Đảng ủy Công an Trung ương, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương.
Về các chủ trương, nghị quyết, đề án công tác xây dựng Đảng và đảm bảo an ninh trật tự.
Thực hiện tốt công tác phòng chống tội phạm, chủ động nắm tình hình.
Không có sự kiện bất ngờ, điểm nóng về an ninh trật tự trên địa bàn.
Bên cạnh đó, đồng chí Thứ trưởng cũng lưu ý, trong 2 tháng cuối của năm 2023.
Công an tỉnh Bình Dương cần tăng tốc hoàn thiện các mặt công tác công an.
Trong đó đặc biệt chú trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Và thực hiện nghị quyết 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Nhân kỷ niệm 93 năm ngày thành lập Mặt trận Tổ quốc Việt Nam 18 tháng 11 năm 1900.
Tháng 11 năm 2023.
Chiều ngày hôm qua, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo thực hiện phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc Trung ương.
Đã đến dự và chung vui ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc.
Liên khu dân cư phường Quyết Tiến, thành phố Lai Châu, tỉnh Lai Châu.
Phát biểu tại ngày hội, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Ban chỉ đạo thực hiện phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhiệt liệt chúc mừng những kết quả thành tựu mà cấp ủy chính quyền và nhân dân phường Quyết Tiến đã đạt được thời gian qua.
Thời gian tới, đồng chí Thứ trưởng mong muốn cấp ủy, chính quyền, nhân dân phường Quyết Tiến tiếp tục tăng cường sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc.
Làm động lực hoàn thành tốt các nhiệm vụ chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội của địa phương.
Chú trọng triển khai thực hiện tốt các cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới.
Cả nước chung tay vì người nghèo, xây dựng và phát huy tốt phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tổ chức tốt các phong trào thi đua yêu nước của nhân dân, khích lệ động viên những điển hình tiên tiến.
Tạo khí thế thi đua sôi nổi, phát huy bản sắc văn hóa truyền thống tốt đẹp, quyết tâm xây dựng quê hương ngày càng văn minh giàu đẹp.
Nhân dịp này, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã tặng quà cho 10 tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tặng quà cấp ủy, chính quyền kèm số tiền 20 triệu đồng, trao 100 chăn ấm của Bộ Công an cho các gia đình chính sách.
Gia đình tiêu biểu trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, người già neo đơn, gia đình có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn phường Quyết Tiến.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động, Bộ Công an Việt Nam đã tổ chức lễ khai giảng khóa huấn luyện sử dụng chó nghiệp vụ năm 2023.
Cho cán bộ thuộc Bộ Công an Lào nhằm đáp ứng các yêu cầu phục vụ công tác đấu tranh phòng.
Theo đó, 14 cán bộ thuộc Bộ Công an Lào sẽ tham gia lớp bồi dưỡng trong thời gian 4 tháng.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã bố trí trang thiết bị cơ sở vật chất, chủ động xây dựng nội dung chương trình.
Lựa chọn đội ngũ giáo viên có nhiều kinh nghiệm trong công tác quản lý, huấn luyện, sử dụng chó nghiệp vụ.
Đồng thời tuyển chọn những cá thể chó nghiệp vụ tốt nhất, đảm bảo ngoại hình và thể chất để trang bị cho học viên khóa huấn luyện.
Trên cơ sở đó, Trung tâm huấn luyện và sử dụng động vật nghiệp vụ Bộ Công an đảm bảo tuyệt đối an toàn về người, chó nghiệp vụ.
Vũ khí công cụ hỗ trợ và phương tiện cho đoàn cán bộ Bộ Công an Lào trong thời gian tham gia khóa huấn luyện.
Từ năm 2009 đến nay, Bộ Công an Việt Nam đã đào tạo giúp Bộ Công an Lào 5 khóa với tổng số 55 cán bộ huấn luyện, 55 cháu nghiệp vụ.
Đồng thời, Bộ Công an Việt Nam cũng đã cử hai đoàn công tác sang Lào nhằm đào tạo, huấn luyện và hướng dẫn công tác phòng chữa bệnh cho chó nghiệp vụ.
Thưa quý vị, với những tiện ích như là tích hợp được nhiều thông tin, thay thế nhiều loại giấy tờ, thao tác nhanh chóng, đơn giản.
Ứng dụng VNeID đang ngày trở nên gần gũi, thiết yếu trong đời sống của người dân.
Và thời gian gần đây, khi Bộ Công an triển khai việc tố giác tin báo tội phạm qua ứng dụng VNeID.
Thì đây còn trở thành một kênh tố giác tội phạm hiệu quả, góp phần rất lớn trong việc đảm bảo an ninh trật tự ở địa phương, ghi nhận tại thành phố Đà Nẵng.
Phát hiện một số đối tượng lạ mặt đến khu dân cư để bẫy chim bằng điện gây ảnh hưởng đến môi trường, ông Nhân đã ra góp ý.
Không những không dừng việc bẫy chim, các đối tượng còn tỏ thái độ thách thức và quấy phá, dùng ná thun bắn đạn vào cửa kính của nhà ông và các hộ dân xung quanh.
Ông Nhân đã sử dụng ứng dụng.
Để trình báo sự việc đến cơ quan công an và được tiếp nhận giải quyết nhanh chóng.
Chỉ cần lên gõ vô là vấn đề gì đang xảy ra, địa điểm ở đâu, rồi chi tiết địa điểm là sẽ xảy ra vào lúc nào lúc nào.
Enter một cái là đẩy hết lên, hình như lên hết công an hay sao á.
Mà mấy anh khu vực rồi cho người xuống xử lý rạc đùng cũng hay, rất cảm ơn mấy cái ứng dụng này.
Tại lúc này mình chưa biết.
Bây giờ biết là nó sướng quá.
Trước đây khi muốn trình báo, phản ánh thông tin liên quan đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Thì phải đến trực tiếp cơ quan công an hoặc gọi điện thoại, gửi đơn trình báo.
Vì ngại đường xa và tâm lý e ngại va chạm, ông Hoài không ít lần bỏ qua những bức xúc về vấn đề an ninh trật tự.
Nhưng từ khi biết có thể tố giác tội phạm qua ứng dụng VNeID.
Ông đã mạnh dạn trình báo sự việc đến cơ quan chức năng.
Chủ thể tố giác qua cái hình thức này nó.
Đơn giản, khỏe và thật ra thì nó tốn rất ít cái công sức.
Và người dân có thể mạnh dạn dùng cái ứng dụng này.
Bởi vì là lúc ấy người ta đang ở nhà một mình.
Người ta không lo phải tiếp xúc với một cái người khác.
Thì người ta sẽ tự tin hơn.
Thì chú thấy cái ứng dụng này đúng đúng chỉ là cái ứng dụng rất là tốt trong cuộc sống của người dân.
Thông qua ứng dụng VNeID.
Mọi thông tin của người tố giác tội phạm được bảo mật.
Không chia sẻ cho bất kỳ cá nhân.
Tổ chức nào trong quá trình giải quyết.
Đặc biệt, người dân có thể lựa chọn ẩn danh.
Để đảm bảo thông tin không lộ lọt danh tính.
Chỉ với các thao tác đơn giản.
Người dân đã có thể tạo các hồ sơ kiến nghị phản ánh về an ninh trật tự.
Tin báo tố giác về tội phạm ở mọi lúc mọi nơi.
Gửi tới cơ quan công an.
Giúp cơ quan chức năng kịp thời tiếp nhận.
Xác minh thông tin.
Xử lý các vụ việc có dấu hiệu phạm tội một cách nhanh chóng, hiệu quả.
Qua ứng dụng thì người dân cũng thấy rất là tiện lợi.
Đến nay trên địa bàn quận cũng đã rất là nhiều trường hợp.
Tiếp cận nhận thông tin và xử lý tin một cách triệt để.
Kịp thời và mang lại sự hài lòng cho người dân.
Trong quá trình tổ chức thực hiện.
Hiện nay cũng đang đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Hướng dẫn tiến hành lồng ghép.
Trong các cuộc họp tổ dân phố của quận 9.
Để cho người dân đều biết được với các tiện ích này.
Với những tiện ích mang lại.
Ứng dụng VNeID.
Đang phát huy tinh thần phòng chống tố giác tội phạm.
Tạo điều kiện thuận lợi cho người dân tham gia tích cực.
Vào phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Góp phần rất lớn trong việc đảm bảo an ninh trật tự.